Dịch bệnh COVID-19 đã tác động đến nhiều mặt của cuộc sống, trong đó có cả lĩnh vực biểu diễn văn hóa nghệ thuật cũng đã phải tạm dừng, hoãn công diễn.
Và chương trình lưu diễn vở ballet Hồ Thiên Nga của Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam thời gian tới cũng không phải là ngoại lệ.
Sau thành công của vở ballet Hồ Thiên Nga trong năm 2019 với 7 đêm diễn cháy vé tại Hà Nội.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam đã quyết định xây dựng chương trình lưu diễn từ Hà Nội đến Huế, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Với đêm diễn đầu tiên là ngày 23 tháng 8 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, đại dịch COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Nhà hát nhạc vũ kịch lên kế hoạch hoãn chương trình lưu diễn để bảo đảm an toàn cho khán giả, cộng đồng cũng như các cán bộ nghệ sĩ.
Với mong muốn đem đến cho các khán giả một chương trình nghệ thuật hàn lâm chất lượng cao.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với Ủy ban Nhân dân, Sở Văn hóa Thể thao và các ban có liên quan tại các tỉnh thành.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của dịch COVID-19, lựa chọn thời điểm thích hợp và an toàn để tái khởi động chương trình lưu diễn.